Trước việc tái diễn việc bày bán hàng hóa cũng như là tụ tập để chụp ảnh, quay phim gây mất an toàn.
Tối ngày hôm qua, các đơn vị chức năng có liên quan của Hà Nội đã chính thức dựng hàng rào phong tỏa phố cà phê đường tàu.
Bắt đầu từ 20 h 30 phút, lực lượng chức năng đã đứng chốt ở đường Trần Phú, Điện Biên Phủ, Phùng Hưng, Hà Nội.
Yêu cầu du khách không đi vào khu vực xóm cà phê đường tàu.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm khẳng định không đánh đổi sự an toàn của người dân với bất kể lợi ích kinh tế nào.
Còn theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình, các chủ quán cà phê trên địa bàn phường Điện Biên cũng đã được yêu cầu viết cam kết không mở hàng quán ở gần đường tàu.